Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch COVID-19 tại Bắc Kinh.
Mới đây, thành phố này đã hạn chế đi lại ở nhiều khu vực trong thành phố.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Trong bối cảnh chưa đầy 10 ngày nữa sẽ khai mạc Olympic mùa đông tại đây.
Dự kiến vào ngày 4 tháng
Hơn bất kỳ quận nào khác trong làn sóng dịch bệnh hiện nay ở Bắc Kinh.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh không áp đặt phong tỏa bất kỳ quận nào.
Song, một số quận hiện tự áp đặt hạn chế đi lại tại một số khu vực.
Trước đó, ban tổ chức Olympic mùa đông Bắc Kinh năm 2022 ngày 27 tháng 1 thông báo.
Đã phát hiện 23 ca mắc COVID-19 có liên quan tới sự kiện thể thao lớn nhất thế giới này.
Trong số các ca mắc này, có 15 ca là những người mới nhập cảnh tại sân bay.
Còn 8 ca được phát hiện trong quy trình bong bóng khép kín COVID-19 của ban tổ chức.
Theo kế hoạch, Olympic mùa đông Bắc Kinh năm 2022 sẽ được tổ chức ở trạng thái gần như bình thường.
Bắt đầu diễn ra từ ngày 4 tháng 2 với đầy đủ các quầy hàng bán lưu niệm, ẩm thực.
Và các quán bia tại các địa điểm thi đấu. Có điều toàn bộ các hoạt động này diễn ra trong bong bóng khép kín.
Trên phạm vi cả nước, Trung Quốc đại lục ghi nhận 25 ca lây nhiễm mới có triệu chứng trong cộng đồng.
Và không có thêm ca tử vong nào.
Như vậy đến nay, Trung Quốc đại lục có tổng cộng 105.800.
Ca mắc covid mười chín có triệu chứng, trong đó có 4.636 ca tử vong.